Biên giới Tây Nam mùa nước nổi với rất nhiều câu chuyện buồn vui. Đây là khoảng thời gian hình ảnh.
Người lính mang quân hàm xanh đã vất vả càng thêm khó khăn bởi tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới diễn biến phức tạp hơn.
Dù cuộc sống của người dân đa phần còn nhiều khó khăn, nhưng nơi này tinh thần quân dân luôn như cá với nước.
Luôn vững vàng, chung sức vì biên cương giàu mạnh.
Mùa nước nổi, bầu trời biên giới luôn nặng trịch nước. Mùa này, gần như 3/4 diện tích đất.
Chìm dưới dòng nước đỏ phù sa, nhưng những bước chân của người lính quân hàm xanh vẫn cứ bỉ bõm.
Đều đặn như thế này, canh từng tấc đất biên cương.
2 năm nghĩa vụ của tôi thì mùa nước lũ sẽ đến 2 lần trong 2 năm.
Và trong những chuyến tuần tra của chúng tôi thì đây có lẽ là những kỷ niệm đáng nhớ nhất của đời lính chúng tôi.
An Giang có đường biên giới dài trên 100 km, tiếp giáp với nước bạn Campuchia.
Mùa nước nổi về, khu vực các xã biên giới vùng đầu nguồn tỉnh An Giang lại chìm sâu trong nước.
Một trong những kết quả nổi bật nhất mà Bộ đội Biên phòng An Giang đã đạt được.
Đó là công tác xóa đói giảm nghèo, giúp dân phát triển kinh tế.
Những chuyến thăm, tặng quà cho bà con.
Bên kia biên giới nước bạn Campuchia cũng được thực hiện thường xuyên.
Góp phần thắt chặt thêm tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc gia.
Tôi đại diện cho người dân và lãnh đạo địa phương của Vương quốc Campuchia xin cảm tạ.
Chúng tôi mong rằng sau những gì mà bộ đội Việt Nam đã giúp.
Nhân dân Campuchia sẽ có đời sống tốt hơn và luôn nhớ ơn bộ đội Việt Nam.
Trong hướng tới thì Đảng ủy, Bộ Chỉ huy.
Cùng với các cấp ủy đồn biên phòng.
Cũng như địa phương tiếp tục để mà vận động nuôi.
Để mà tạo điều kiện có.
Nguồn lực sau này để phục vụ cho công tác bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Có ai lên biên giới Tây Nam vào mùa nước nổi?
Mới thấm thía cái tình, mới cảm được nỗi vất vả.
Mà những người lính quân hàm xanh nơi đây đã trải qua.
Họ không chỉ ngày đêm canh giữ từng phên dậu quê hương.
Mà họ chính là những người xây dựng những cột mốc.
ngay chính trong lòng người dân vùng biên.
Bởi họ chính là những cột mốc sống bền vững nhất.
Canh giữ nơi chốn biên thủy.